Thưa quý vị, từ 12 giờ hôm nay 26 tháng 6, Bắc Giang điều chỉnh biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 15 sang thực hiện chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Để phòng chống dịch COVID-19 đối với huyện Lục Nam và Tân Yên.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang, tính đến 19 h ngày hôm qua 25 tháng 6.
Trên địa bàn tỉnh, tổng số F cộng dồn đến là 5.549 trường hợp.
F1 là 23 663 trường hợp, F2 là 103 181 trường hợp.
Trong ngày 25 tháng 6 phát sinh thêm 22 trường hợp F.
Chủ yếu liên quan đến ổ dịch tại thôn Bằng Công, xã Kiên Thành, huyện Lục Ngạn.
Ngoài ra phát sinh thêm một trường hợp F ở trong khu cách ly tập trung huyện Lạng Giang.
Một trường hợp là nhân viên y tế trong khu điều trị bệnh nhân COVID-19 Fuji đã cách ly tập trung.